Cụ thể, cơ quan điều tra đã khởi tố 5 bị can về tội buôn lậu, gồm Lưu Đức Hoa, quốc tịch Trung Quốc, Vũ Thị Tuyết, Trần Đức, giám đốc và Trần Như Hoàng, nhân viên công ty trách nhiệm hữu hạn Dương Liễu Logistics, Nguyễn Thanh Đoàn, giám đốc công ty cổ phần Thương binh Trường Sơn.
Trong số này, bị can Đoàn được tại ngoại hầu tra, còn Lưu Đức Hoa đã xuất cảnh.
Nhóm bị can này bị cáo buộc có hành vi tổ chức chế biến, ngụy trang, che giấu, làm thủ tục hải quan gian dối để xuất khẩu trái pháp luật sang Trung Quốc số lượng đất hiếm có giá trị 7,8 tỷ đồng.
Cơ quan điều tra cũng khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Nguyễn Anh Sơn, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Sơn Anh Phú Thọ, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Đoàn Hải Nam, trưởng phòng vật tư, công ty cổ phần thép Hòa Phát Hải Dương và Đỗ Khánh Toàn, phó giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn ATSIM về tội vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Ba bị can này có hành vi giúp sức cho bị can Đặng Trần Trí, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại vận tải Hợp Thành Phát, thực hiện hành vi vi phạm quy định của pháp luật về kế toán, gây thiệt hại 8,7 tỷ đồng tiền thuế.
Trước đó, cơ quan điều tra đã khởi tố bắt tạm giam ông Đoàn Văn Huấn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tập đoàn Thái Dương, Nguyễn Văn Chính, Phó Tổng Giám đốc kiêm Kế toán trưởng của Công ty Cổ phần Tập đoàn Thái Dương.
Vì liên quan đến việc bán trái phép hơn 11 tấn quặng đất hiếm, trị giá khoảng 440 tỷ đồng.
Cả hai bị can này đều bị điều tra về tội vi phạm quy định về nghiên cứu thăm dò khai thác tài nguyên và vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Công an tỉnh Yên Bái cho biết vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam Phó Giám đốc Sở, nguyên Chánh Thanh tra Sở Giao thông Vận tải tỉnh Yên Bái.
Đây là vụ án thuộc diện Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực tỉnh Yên Bái theo dõi chỉ đạo, hiện đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Yên Bái.
Vi phạm tội của các bị can và đối tượng có liên quan, đồng thời triệt để thu hồi toàn bộ số tiền của nhà nước bị thất thoát, chiếm đoạt và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm theo quy định của pháp luật.
Căn cứ kết quả giải quyết tố giác, tin báo về tội phạm, ngày 3 tháng 1, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Yên Bái đã ban hành quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Các quyết định khởi tố bị can, lệnh khám xét chỗ ở và nơi làm việc, lệnh bắt bị can để tạm giam trong thời hạn 4 tháng đối với Ngô.

Khi Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Yên Bái phê chuẩn, ngày 4 tháng 1, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Yên Bái đã thi hành các quyết định, lệnh tố tụng nêu trên theo đúng quy định của pháp luật.
Một đường dây cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự với tổng số tiền gần 20 tỷ đồng, cầm đầu bởi một đối tượng có hai tiền án, vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An chủ trì, phối hợp với các đơn vị liên quan triệt xóa.
Đường dây trên do Lê Thị Thanh Hải sinh năm 1973, trú tại thị trấn Anh Sơn, huyện Anh Sơn, tỉnh Nghệ An cầm đầu. Hải là đối tượng đã từng có hai tiền án về tội đánh bạc.
Ngoài Hải, cơ quan công an cũng bắt giữ thêm 3 đối tượng khác trong đường dây gồm Nguyễn Thị Ân sinh năm 1964 và Ngụy Khắc Mạnh sinh năm 1992, trú tại thành phố Vinh, và Nguyễn Văn Khương sinh năm 1981, trú tại huyện Diễn Châu.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định từ tháng 5 năm 2023 cho đến khi bị bắt giữ.
Bốn đối tượng trên đã cho nhiều người dân trên địa bàn tỉnh Nghệ An vay tổng số tiền gần 20 tỷ đồng với mức lãi suất từ 108% một năm đến trên 2.400% một năm.
Tổng số tiền các đối tượng đã thu lợi bất chính là hơn 2 tỷ đồng.
Cơ quan công an cũng đã thu giữ tăng vật gồm 5 điện thoại di động, 4 máy tính, 8 thẻ ngân hàng và nhiều sổ sách giấy tờ liên quan.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An đang tạm giữ các đối tượng, đồng thời đấu tranh mở rộng chuyên án.
Cũng tại tỉnh Nghệ An, công an huyện Quỳnh Lưu vừa triệt phá thành công một đường dây đánh bạc bằng hình thức mua bán số lô số đề.
Ước tính tổng số tiền các đối tượng hoạt động trong đường dây này lên tới 40 tỷ đồng, bắt giữ 7 đối tượng trú tại huyện Quỳnh Lưu và một đối tượng trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cầm đầu đường dây là Đinh Văn Cương, sinh năm 1992, trú tại thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Tăng vật thu giữ gồm 250 triệu đồng tiền mặt, 10 điện thoại di động và các tài liệu liên quan đến hành vi phạm tội của các đối tượng.
Quá trình điều tra, công an huyện Quỳnh Lưu xác định số tiền các đối tượng đánh bạc dưới hình thức mua bán số lô số đề trong hai ngày 27 và 28 tháng 12 năm 2023 là hơn 1 tỷ đồng.
Căn cứ các chứng cứ thu thập được, ước tính tổng số tiền mà đường dây đánh bạc trên hoạt động trong thời gian 3 tháng là hơn 40 tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Quỳnh Lưu đã khởi tố các đối tượng trên về hành vi đánh bạc, đồng thời tiếp tục điều tra mở rộng chuyên án.
Một nam thanh niên trú tại khóm 4 thị trấn Mỹ An, huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp có hành vi cướp giật tài sản tại tiệm vàng Kim Thạnh 1 vừa bị lực lượng công an bắt giữ sau 5 giờ gây án.
Vụ án tiếp tục là hồi chuông cảnh báo về công tác bảo đảm an ninh an toàn tại các tiệm vàng, nhất là trong dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn sắp tới. Khoảng 7 giờ 45 phút ngày 12.
Tháng 11 năm 2023, Công an huyện Tháp 10 tỉnh Đồng Tháp tiếp nhận tin báo của bà Bùi Thị Thanh Thoại, chủ tiệm vàng Kim Thạnh 1 về việc xảy ra vụ cướp tiệm vàng.
Đặc điểm của đối tượng là nam thanh niên mang khẩu trang, mặc quần sóc, áo khoác đen và đội mũ bảo hiểm đen.
Thủ đoạn của đối tượng là vào tiệm vàng hỏi mua một chiếc lắc tay trọng lượng 5 chỉ vàng 24K và một chiếc nhẫn trơn trọng lượng 5 chỉ vàng 24K.
Khi chủ cửa hàng đưa sợi dây chuyền và chiếc nhẫn cho nghi phạm xem, lợi dụng sơ hở, người thanh niên này bất ngờ cướp giật tài sản rồi bỏ chạy.
Dạ thì bữa đó em cũng bán gì thôi, rồi em có nghe cái chị trong tiệm chỉ la cướp cướp, thì em mới quay lại là em thấy cái người cướp đó chạy ra, rồi em chạy lại thì đối tượng chạy lên xe đi rồi.
Qua công tác khám nghiệm hiện trường và thu thập thông tin, kết hợp trích xuất camera an ninh, nổi lên đối tượng có dấu hiệu nghi vấn, điều khiển xe hiệu Way.
Màu xanh, biển số 62 E một.
Đến khoảng 12 h 30 phút cùng ngày, tổ công tác công an huyện Tháp 10 phối hợp cùng quần chúng nhân dân, công an thị trấn Mỹ An và công an xã Mỹ Đông.
Nhanh chóng khoanh vùng được đối tượng khả nghi là Châu Trọng Hiếu, chú tỉnh Long An, đang lẩn trốn tại nhà vợ ở xã Mỹ Đông, huyện Tháp Mười.
Công an huyện tiến hành mời đối tượng Hiếu đến trụ sở công an để làm việc.
Qua đấu tranh, trước những chứng cứ của cơ quan điều tra thu thập được, nghi phạm Hiếu đã thừa nhận hành vi phạm tội và giao nộp chiếc lắc vàng 24K trọng lượng 5 chỉ.
Riêng chiếc nhẫn, đối tượng khai đã đánh rơi trên đường tẩu thoát. Cũng trong vòng ngày đó là gần như khoảng độ chắc khoảng 2 tiếng 3.
Trở lại thôi. Thì cũng chỉ bắt được đối tượng. Thấy mấy chú cũng nhiệt tình, cũng phấn đấu bắt vậy, thấy mấy chú cũng nhanh vậy cũng mừng, cũng được lòng tin của dân, thấy cũng yên tâm. Do đối tượng thì trước đây á, là cũng có đến tới lui là mua tiệm vàng này cũng nhiều lần, nên đối tượng là biết được cái quy luật của tiệm vàng á, có bố trí cái nơi bán á, khi mà người bán mà để đi ra được ngoài mà đuổi theo chỗ đối tượng bỏ chạy thì nó rất là lâu.
Thì đối tượng đã lợi dụng sơ hở việc đó là đối tượng đã thực hiện hành vi giật tài sản là nhanh chóng ra xe và tẩu thoát.
Dự báo thời gian cận Tết, hoạt động của các loại tội phạm diễn ra ngày càng tinh vi, liều lĩnh hơn.
Để phòng tránh mất tài sản, đề nghị mỗi người dân cần nêu cao ý thức giữ gìn tài sản và cần có biện pháp bảo quản tài sản cẩn thận hơn.
Như bố trí camera an ninh, thiết bị báo động nhằm bịt kín những sơ hở đối tượng có thể hoạt động phạm tội.
Một nhóm thanh thiếu niên từ 14 đến 16 tuổi trú trên địa bàn các quận Cẩm Lệ, Thanh Khê, Liên Chiểu của thành phố Đà Nẵng.
Vừa bị tổ tuần tra công an phường Xuân Hà, quận Thanh Khê phát hiện, tạm giữ ba đối tượng có hành vi trộm cắp xe máy.
Trong đó có một đối tượng đã từng thực hiện rất nhiều vụ trộm cắp trước đó nhưng vẫn tiếp tục tái phạm.
Ba đối tượng gồm Trần Minh Đức, Võ Trọng Hiếu và Nguyễn Văn Đức.
Trước đó vào ngày 3 tháng 1, Công an phường Xuân Hà, quận Thanh Khê nhận được trình báo của một người dân.
Về việc bị kẻ gian lấy cắp một xe máy tại trước số nhà 749 Nguyễn Tất Thành.
Sau gần một ngày truy xét, vào dạng sáng ngày 4 tháng 1, công an phường Xuân Hà đã phát hiện xe máy của bị hại.
Ở trước một quán internet trên đường Trần Cao Vân và mời ba đối tượng có liên quan về cơ quan làm việc.
Tại đây cả ba thừa nhận do thiếu tiền tiêu xài nên khi thấy xe máy của bị hại không có người trông coi.
Lại cắm sẵn chìa khóa đã nảy sinh ý định trộm cắp nhưng chưa kịp đem đi tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ.
Công an thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương vừa phát hiện tạm giữ đối tượng Lê Văn Thức sinh năm 1900.
Hiện trú tại thành phố Dĩ An để điều tra làm rõ về hành vi buôn bán, vận chuyển, tàng trữ và sử dụng hàng cấm.
Là các loại pháo nổ, pháo hoa nổ.
Cụ thể vào khoảng tối ngày 4 tháng 1, đội cảnh sát kinh tế ma túy công an thành phố Dĩ An đã bắt quả tang Lê Văn Thức.
Đang vận chuyển 54 cục pháo hoa nổ không rõ nguồn gốc xuất xứ đi giao cho khách nên đã tiến hành mời về trụ sở làm việc.
Tiến hành khám xét nơi ở của Thức, lực lượng công an phát hiện và thu giữ được thêm nhiều cục pháo hoa nổ khác.
Tổng số lượng pháo thu giữ của Lê Văn Thức có trọng lượng khoảng 150 kg và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm. Xin kính chào quý vị khán.
tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm
Đối tượng này cao 1m70 và có sẹo chấm ngay đuôi lông mày phải.
Còn về tội giết người, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã số 10 ngày 3 tháng 2 năm 2010.
Đối với đối tượng Bùi Văn Luyến, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại xã Thạch Sơn, huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa.
Liên quan đến tội hiếp dâm trẻ em, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định truy nã số 46 ngày 21 tháng 12 năm 2010 đối với đối tượng Phạm Văn Thiên, sinh năm 1988, hộ khẩu thường.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.